Cho đến nay đã có 8 trên 13 tỉnh thành của khu vực công bố tình trạng thiên tai do hạn và xâm nhập mặn.
Có thể nói là đời sống của người dân khu vực đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng do khô hạn và tình trạng thiếu nước ngọt kéo dài.
Câu chuyện mà phóng viên chúng tôi ghi lại về những người trồng lúa ở Kiến Giang sau đây sẽ cho quý vị hiểu phần nào những khổ cực của người dân trong vùng hạn mặn.
Kênh dẫn nước khô cạn, đất đai nứt nẻ.
Đâu đâu trên đồng ruộng cũng là một màu vàng cỏ cháy.
Ấp Xẻo Kè, xã Thạnh Yên được coi là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi tình trạng hạn mặn trong huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Ông Lê Văn Thu hôm nay lại ra đồng.
Bao công sức gieo sạ, chăm bón trong mấy tháng trời, giờ phải đốt bỏ.
Lúa không lên được hạt do thiếu nước ngọt.
Ai cũng buồn rầu hết.
Nông dân mần 3 tháng.
Thu hoạch không được là ai cũng buồn rầu hết trơn.
Cũng ráng lo mần tiếp tục nữa chứ sao giờ.
Tiếc thì vậy phải chịu rồi chứ sao vậy.
Số liệu thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Hạn mặn gây thiệt hại số tiền ước đạt 1.200 tỷ đồng đối với nghề trồng lúa.
Toàn tỉnh có trên 55.000 hecta lúa vụ mùa và vụ đông xuân bị thiệt hại do hạn, mặn.
Với gần 28.000 hộ dân bị ảnh hưởng.
Riêng ở U Minh Thượng, diện tích lúa bị thiệt hại là hơn 1.400 hecta với gần 800 hộ dân.
Con kênh ngay bên cạnh nhà ông Thu.
Hôm nay độ nhiễm mặn vẫn là 5 phần nghìn.
Nước không thể đưa vào đồng ruộng.
Gia cầm cũng không có nước uống.
Việc trồng lúa tiếp trong các vụ tới đang đối mặt với bao khó khăn.
Đang lo là không biết là cái lượng nước.
Ông chờ mưa xuống để mà rửa mặn, không biết là có tốt hay không.
Thì theo mình dự đoán.
Thì thấy là nếu mà vụ hè thu sắp tới thì bà con mình gieo sạ thì ít nhiều lúa nó cũng có bị thiệt hại.
Có thể chết cây do cái việc mặn ở trong đất nó ngấm vào đất.
Ở đây thì nó chỉ có hai vụ lúa.
Sản xuất có hai vụ lúa là chính.
Thì một vụ mà nó bị thiệt hại như thế này thì hầu hết thì bà con ai cũng đều thiếu thốn tiền bạc.
Thì mua vật tư thì chúng cũng là.
Chịu ở các đại lý.
Người nông dân thì nói rằng họ sẽ tiếp tục phải gieo sạ cho vụ hè thu sắp tới.
Mới mong có thu nhập để trả những khoản nợ từ vụ trước.
Vì ở đây chỉ có duy nhất nghề trồng lúa.
Nhưng nước ngọt thì không về.
Hạn hán còn được dự báo kéo dài đến tận tháng 6.
Khoảng 5 tháng nay thì những cánh đồng như thế này đang trông chờ từng hạt mưa xuống.
Trong khi đó thì nước biển dâng lên đã khiến tình trạng xâm mặn ngày càng tồi tệ hơn.
Và như vậy là những bông lúa này khi đến thời kỳ trổ bông lại không có nước ngọt.
Giờ đây thì vị mặn của nước biển đang hòa lẫn với vị mặn của giọt nước mắt của những người nông dân ở đây.
Khi những diện tích lúa này của họ lên tới hàng trăm hecta không thể thu hoạch được.